Sáng nay mùng 5 tháng 10, tại trụ sở Trung ương Đảng đã diễn ra phiên khai mạc trọng thể Hội nghị Trung ương lần thứ 13.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12. Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương lần thứ 13 khai mạc trong bối cảnh nhiệm kỳ sắp kết thúc.
Các tổ chức đảng đã hoàn thành đại hội cấp cơ sở và trên cơ sở, đã và đang tiến hành đại hội các đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Do đó, hội nghị lần này thảo luận những vấn đề rất cơ bản và hệ trọng.
Đó là tình hình kinh tế xã hội năm 2020, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Tiếp tục hoàn thiện các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Và một số vấn đề quan trọng khác.
Sau đây truyền hình nhân dân xin trân trọng được gửi tới quý vị và các đồng chí.
Toàn văn phát biểu của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tại phiên khai mạc Hội nghị Trung ương lần thứ 13, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12. Kính thưa các đồng chí Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị. Theo chương trình vừa được Trung ương thông qua, hội nghị lần thứ 13 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 bắt.
Đầu từ hôm nay sẽ bàn về mấy vấn đề. Về tình hình kinh tế xã hội năm 2020, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021.
Tiếp tục hoàn thiện các báo cáo, dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng. Công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Và một số vấn đề quan trọng khác.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Trước hết, tôi xin nhiệt liệt chào mừng các đồng chí ủy viên.
Ban Chấp hành Trung ương, các đồng chí đại biểu tham dự hội nghị.
Và xin gửi tới các đồng chí lời chúc tốt đẹp nhất.
Sau đây, tôi xin phép thay mặt Bộ Chính trị.
Phát biểu một số ý kiến có tính chất nêu vấn đề.
Mong được các đồng chí quan tâm.
Trong quá trình thảo luận, xem xét, quyết định.
Một là về tình hình kinh tế xã hội năm 2018.
Theo chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Cán sự Đảng Chính phủ đã chuẩn bị.
Để trình Trung ương các báo cáo.
Về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước 9 tháng đầu năm.
Và dự báo cả năm hai nghìn.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm.
Việc Trung ương xem xét cho ý kiến.
Chỉ đạo các vấn đề liên quan đến phát triển kinh tế xã hội.
Thu chi ngân sách nhà nước lần này.
Được đặt trong bối cảnh tình hình thế giới và trong nước.
Có nhiều diễn biến lớn, đột xuất.
Có những việc hết sức nhanh chóng, phức tạp.
Chưa thể dự báo hết được.
Khi xây dựng kế hoạch phát triển đầu năm.
Sự bùng phát lây lan chưa rõ hồi kết của đại dịch Covid-19.
Đã và đang làm trầm trọng thêm xu hướng suy thoái.
Khủng hoảng kinh tế toàn cầu.
Đã được cảnh báo từ trước.
Có thể dẫn tới.
Cuộc khủng hoảng trầm trọng nhất.
Kể từ sau khủng hoảng 1929 1933 đến nay.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến nền kinh tế.
Đã hội nhập sâu của nước ta.
Trong khi đó.
Năm 2020 có ý nghĩa hết sức quan trọng.
là năm cuối của kế hoạch năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và năm 21 là năm mở đầu kế hoạch 5 năm.
Chiến lược 10 năm.
Và tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Việc đánh giá đúng thực trạng tình hình kinh tế xã hội đất nước.
Từ đầu năm cho đến nay.
Và dự báo cả năm hai nghìn.
Sẽ là cơ sở quan trọng.
Để tiếp tục cập nhật.
cơ sở quan trọng
Đánh giá khách quan toàn diện.
Và tạo sự thống nhất cao.
Trong toàn Đảng, toàn dân.
Về kết quả thực hiện các mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Do Đại hội 12 của Đảng.
Và các nghị quyết, quyết định.
Của Trung ương đã đề ra.
Làm cơ sở cho việc xây dựng.
Và triển khai thực hiện thắng lợi.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và góp phần quan trọng bước đầu.
cho việc phát triển kinh tế xã hội
để hoàn thành thắng lợi
Mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
năm năm hai nghìn hai mươi một
Và chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
10 năm.
Đề nghị Trung ương dành thời gian.
Nghiên cứu thảo luận, đánh giá khách quan.
Toàn diện tình hình kinh tế xã hội nước ta.
Từ đầu năm đến nay.
Và dự báo.
Cả năm hai nghìn.
Chỉ rõ những kết quả thành tích.
Đã đạt được.
Những hạn chế yếu kém còn tồn tại.
Nguyên nhân và bài học kinh nghiệm.
Tập trung phân tích sâu.
Đánh giá đúng.
Tạo sự thống nhất cao.
Trong nhận định về tác động tiêu cực.
Của đại dịch covid 19.
Sự suy thoái kinh tế toàn cầu.
Và những biến động lớn.
Của thị trường thế giới.
Đối với việc thực hiện các mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đã đề ra.
Sự cần thiết.
Tính đúng đắn.
Của các chính sách, biện pháp.
Mà chúng ta đã áp dụng.
Để phòng chống dịch.
Khắc phục hậu quả.
Do đại dịch và hạn hán thiên tai gây ra.
Nhằm duy trì hoạt động sản xuất.
Tạo việc làm.
Thu nhập cho người lao động.
Bảo đảm an sinh và phúc lợi xã hội.
Hạn chế tối đa sự suy giảm.
Và từng bước phục hồi.
Tăng cường bảo đảm ổn định.
Kinh tế vĩ mô.
Nâng cao chất lượng.
Tính bền vững.
Trong phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh.
Trật tự an toàn xã hội.
Giữ vững ổn định chính trị.
Giữ vững hòa bình.
Để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chú ý phân tích đánh giá.
Một cách khách quan toàn diện.
Các nguyên nhân và bài học kinh nghiệm.
Cũng như chưa thành công.
Trong việc lãnh đạo.
Chỉ đạo phòng chống dịch.
Và phát triển kinh tế xã hội.
Trong tình hình mới.
Ví dụ như.
Phải chăng đó là.
Có sự lãnh đạo nhạy bén.
Của các cấp ủy Đảng.
Sự chỉ đạo điều hành đúng đắn.
Quyết liệt của chính phủ.
Các ban bộ ngành trung ương.
Và chính quyền các địa phương.
Sự phối hợp ủng hộ mạnh mẽ.
Của Quốc hội.
Và Hội đồng nhân dân các cấp.
Là sự vào cuộc đồng bộ.
Với quyết tâm cao.
Của toàn hệ thống chính trị.
Và sự nỗ lực phấn đấu.
Tham gia ủng hộ tích cực.
Với tinh thần trách nhiệm.
Tương thân tương ái rất cao.
Của toàn dân, toàn quân ta.
Nghiên cứu phân tích kỹ lưỡng.
Dự báo có cơ sở khoa học.
Về tình hình.
Những tháng cuối năm 2000.
Và các năm hai nghìn.
Đặc biệt là xu hướng biến động.
Của dịch bệnh.
Và diễn biến tình hình thế giới.
Và trong nước.
Trên tất cả các lĩnh vực.
Trên cơ sở đó.
Đánh giá đúng kết quả thực hiện.
Các mục tiêu, chỉ tiêu chủ yếu.
Để có các phương án bảo đảm.
Các cân đối lớn của nền kinh tế.
Sát hợp với thực tế.
Thống nhất nhận định đánh giá.
Về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội.
Thấy hết những kết quả thành tích.
Mà toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Đã nỗ lực phấn đấu đạt được.
Và những khó khăn thách thức.
Cần phải vượt qua.
Đề ra mục tiêu tổng quát.
Một số mục tiêu chỉ tiêu chủ yếu.
Và những nhiệm vụ giải pháp quan trọng.
Cần tập trung ưu tiên lãnh đạo.
Chỉ đạo phát triển kinh tế xã hội.
2021.
Và các năm tiếp theo.
Dự báo hết các tình huống.
Để có thể chuẩn bị.
Các phương án đối phó phù hợp.
Kể cả trong tình huống xấu nhất.
Đấy là việc thứ nhất.
Là các đồng chí cho ý kiến.
Về tình hình kinh tế xã hội.
Năm qua và cái phương hướng sắp tới.
Là về tiếp tục.
Đại hội lần thứ 13.

Và cụ thể.
Ở phần này là.
Hoàn thiện dự thảo.
Các văn kiện.
Trình Đại hội 13 của Đảng.
Nhân sự sẽ nói sau.
Sau hội nghị Trung ương 11.
Bộ Chính trị đã chỉ đạo.
Các tiểu ban.
Khẩn trương, nghiêm túc.
Tiếp thu ý kiến của Trung ương.
Tiếp tục hoàn thiện dự thảo.
Các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Gửi Đại hội Đảng bộ cấp cơ sở.
Đây là bản tóm tắt.
Vào tháng 2.
Và gửi đại hội cấp huyện.
Và tương đương.
Bản toàn văn.
Yên dày hơn.
Hai màu khác nhau.
Vào tháng 4.
Để đóng góp ý kiến bước đầu.
Theo đúng kế hoạch.
Theo như các kỳ đại hội trước đây.
Thì dự thảo các văn kiện đã in.
Gửi vào tháng 4 vừa qua.
Có thể được sử dụng.
Để công bố.
Gửi xin ý kiến các đại biểu.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị xã hội.
Và nhân dân.
Vào khoảng giữa tháng 10 tới.
Các tiểu ban mới tổng hợp.
Và tiếp thu ý kiến của Đại hội Đảng bộ.
Các cấp.
Và các tổ chức cá nhân.
Để hoàn thiện.
Trình Bộ Chính trị.
Và trung ương.
Xem xét hoàn chỉnh các văn kiện.
Và hoàn tất việc chuẩn bị.
Các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Như đã nêu trên.
Bước sang năm hai nghìn.
Đại dịch covid 19.
Và suy thoái kinh tế toàn cầu.
Đã bất ngờ xảy.
Ra diễn biến.
Nhanh chóng.
Tác động lớn.
Đến kinh tế xã hội nước ta.
Đòi hỏi phải cập nhật.
Đánh giá lại tình hình.
Một số mục tiêu.
Và giải pháp.
Sao cho phù hợp hơn.
Với thực tế.
Cũng muốn đổi mới.
Và làm nó thận trọng.
Chặt chẽ hơn.
Cho nên là.
Thời gian vừa qua.
Bộ Chính trị.
Chỉ đạo.
Các tiểu ban khẩn trương nghiên cứu.
Cập nhật tình hình mới.
Và tiếp thu các ý kiến.
Đóng góp xác đáng bước đầu.
Thu nhận được từ Đại hội Đảng bộ.
Cấp cơ sở và cấp trên cơ sở.
Một số tổ chức Đảng.
Và cán bộ đảng viên.
Để tiếp tục hoàn thiện thêm.
Một bước nữa.
Dự thảo các văn kiện.
Trình hội nghị trung ương lần này.
Xem xét cho ý kiến chỉ đạo.
Đề nghị các đồng chí.
Dành thời gian.
Thảo luận kỹ lưỡng.
Góp ý cụ thể.
Vào các dự thảo mới.
Và tờ trình.
Nhất là những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Chú ý đến những nội dung bổ sung.
So với dự thảo đã gửi.
Là các vấn đề nêu trong các tờ trình.
Bảo đảm sự phù hợp.
Nhất quán về nội dung.
Trước hết là những nội dung mới.
Được bổ sung.
Điều chỉnh lần này.
Giữa các văn kiện.
Theo đúng nguyên tắc.
Báo cáo chính trị.
Là báo cáo trung tâm.
Các báo cáo khác.
Là các báo cáo chuyên đề, chuyên sâu.
Phải đồng bộ và thống nhất.
Đối với dự thảo báo cáo chính trị.
Cần chú ý các vấn đề.
Cần bổ sung hoàn thiện.
Kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12.
Dự báo tình hình.
Nhất là tình hình các năm đầu.
Của nhiệm kỳ.
Quan điểm chỉ đạo.
Mục tiêu phát triển.
Các đột phá chiến lược.
Định hướng nhiệm vụ.
Giải pháp phát triển.
Trên các lĩnh vực.
Liên quan đến báo cáo kinh tế xã hội.
Bao gồm báo cáo tổng kết.
Thực hiện chiến lược phát triển.
Kinh tế xã hội 10 năm.
Xây dựng chiến lược phát triển.
Kinh tế xã hội.
Và báo cáo đánh giá.
Kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế xã hội.
Phương hướng nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế xã hội.
Cần tập trung phân tích.
Đánh giá tình hình.
Phát triển kinh tế xã hội.
Chín tháng đầu năm nay.
Dự báo đến hết.
Vào các năm.
Điều chỉnh các mục tiêu.
Và các chính sách, biện pháp.
Bảo đảm thực hiện.
Các mục tiêu nhiệm vụ.
Đã đề ra.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
Và định hướng.
Đến năm hai nghìn.
đến năm hai nghìn bốn mươi năm
Đối với báo cáo xây dựng Đảng.
Và thi hành điều lệ Đảng.
Cần chú ý xem xét.
Các kiến nghị đề xuất.
Của Đại hội.
Đảng bộ các cấp.
Các tổ chức cá nhân.
Đã được tổng hợp.
Sao cho phù hợp.
Những nội dung mới.
Được bổ sung.
Trong dự thảo.
Báo cáo chính trị.
Đề nghị Trung ương.
Xem xét thông qua.
Nội dung dự thảo.
Báo cáo chính trị.
Báo cáo kinh tế xã hội.
Và báo cáo xây dựng Đảng.
Thi hành điều lệ Đảng.
Trình Đại hội 13.
Để gửi xin ý kiến.
Các đại biểu Quốc hội.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị xã hội.
Và nhân dân.
Vào trung tuần tháng 10 này.
Tức là sau hội nghị.
Trung ương hôm nay.
Là về công tác nhân sự.
Ban Chấp hành Trung ương.
Như các đồng chí đã biết.
Từ cuối tháng 12.
Đến tháng 9.
Để chuẩn bị nguồn nhân sự.
Cho Ban Chấp hành Trung ương.
Sau khi Ban Chấp hành Trung ương.
Cho ý kiến.
Trên cơ sở đề xuất.
Của tiểu ban nhân sự.
Bộ Chính trị đã.
Bốn lần phê duyệt.
Nhân sự quy hoạch.
Ban Chấp hành Trung ương.
Với tổng số 227 đồng chí.
Bộ Chính trị.
Ban Bí thư.
Đã chỉ đạo.
Mở 5 lớp bồi dưỡng.
Kiến thức mới.
Cho các đồng chí.
Được quy hoạch.
Ban Chấp hành Trung ương.
Khóa 13 này.
Thay mặt Bộ Chính trị.
Đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước.
Đã gửi thư đến.
Từng đồng chí.
Ủy viên Trung ương.
Các đồng chí.
Đề xuất ý kiến.
Về cá nhân mình.
Tức là sắp tới.
Có tái cử hay không.
Nếu.
Nếu không tái cử.
Thì đồng chí giới thiệu ai?
Các đồng chí cũng đã làm.
Cái nhiệm vụ này.
Đủ tiêu chuẩn.
Để thay thế mình.
Các đồng chí trung ương.
Rất là khẩn trương.
Và nghiêm túc.
Đã gửi về.
Cho tiểu ban nhân sự.
Đây là một cái kênh.
Rất quan trọng.
Và thể hiện.
Cái sự tôn trọng.
Từng đồng chí trung ương.
Và các đồng chí giới thiệu.
Ai là người.
Mình sắp tới.
Có tái cử hay không.
Ví dụ thế.
Trên cơ sở đề xuất.
Của tiểu ban nhân sự.
Bộ Chính trị.
Đã họp thông qua cơ cấu.
Vào nguồn nhân sự.
Để giới thiệu.
Tham gia Ban Chấp hành.
Trung ương khóa 13.
Căn cứ vào quyết định.
Của Bộ Chính trị.
Tiểu ban nhân sự.
Đã thông báo.
Cho các địa phương.
Việc giới thiệu nhân sự.
Tính đến ngày.
Tháng 8.
đã có một trăm mười sáu
Tức là 100.
Đã giới thiệu.
Được 119 đồng chí.
Ủy viên Trung ương khóa 12.
Cả chính thức.
Và dự khuyết.
Ban Chấp hành Trung ương.
Đấy là nói về tái cử.
Có 107 đồng chí.
Tham gia ủy viên.
Và 44 đồng chí.
Tham gia ủy viên.
Ban Chấp hành Trung ương.
Việc tổ chức.
Lấy phiếu giới thiệu.
Ban Chấp hành Trung ương.
Đã được các cấp ủy.
Tổ chức đảng.
Thực hiện nghiêm túc.
Cơ bản bảo đảm tiến độ.
Đúng quy trình.
Của tiểu ban nhân sự.
Tiểu ban nhân sự.
Đã chỉ đạo 10.
Cơ quan chức năng.
Và các địa phương.
Như Ban Tổ chức Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Nội chính Trung ương.
Tiểu ban bảo vệ chính trị.
Nội bộ Trung ương.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Ban cán sự Đảng Thanh tra Chính phủ.
Ban Cán sự Đảng Kiểm toán Nhà nước.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Và Ban Thường vụ Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Hai cái đảng bộ lớn.
Hai thành phố lớn.
Cũng đều có.
Hỏi ý kiến các đồng chí.
Tiến hành thẩm định.
Tiêu chuẩn điều kiện.
Đối với các nhân sự đã được giới thiệu.
Bao gồm nhân sự tái cử.
Và nhân sự tham gia lần đầu.
Xem có vấn đề gì không.
Nếu phát hiện ra.
Thì là phải tổ chức.
Phải có kết luận.
Cho nó rõ ràng.
Làm rất là thận trọng như vậy.
Trên cơ sở phương hướng.
Và quy trình công tác nhân sự.
Đã được Trung ương thông qua.
Tiểu ban nhân sự và Bộ Chính trị.
Đã họp nhiều lần.
Xem xét một cách khách quan.
Thảo luận kỹ lưỡng.
Dự kiến danh sách giới thiệu ứng cử.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Bao gồm danh sách tái cử.
Và danh sách.
Tham gia lần đầu.
Bộ Chính trị trình Trung ương.
Kết quả giới thiệu nhân sự.
Của các cấp ủy.
Tổ chức đảng.
Các cơ quan đơn vị trực thuộc Trung ương.
Và ý kiến của Bộ Chính trị.
Về các nhân sự được giới thiệu.
Đồng thời tại hội nghị này.
Bộ Chính trị báo cáo.
Ban Chấp hành Trung ương.
Về nhân sự tham gia Ủy ban Kiểm tra.
Trung ương khóa 13.
Bao gồm danh sách tái cử.
Và danh sách tham gia lần đầu.
Việc lựa chọn.
Giới thiệu nhân sự tham gia.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Phải bám sát phương hướng công tác.
Nhân sự Đại hội 13.
Bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện.
Của Ban Chấp hành Trung ương.
Trên các địa bàn, lĩnh vực công tác.
Có cơ cấu Ủy viên Trung ương khóa 13.
Đáp ứng yêu cầu lãnh đạo.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Của trung ương và địa phương.
Nhất là ở những lĩnh vực trọng yếu.
Địa bàn phức tạp.
Đồng thời góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ.
Cấp cao của Đảng.
Trong trước mắt.
Cũng như lâu dài.
Khi xem xét lựa chọn giới thiệu nhân sự.
Phải căn cứ vào tiêu chuẩn.
Phẩm chất, năng lực, uy tín.
Của cán bộ là chính.
Nhưng cũng cần quan tâm chú ý.
Đến cơ cấu hợp lý.
Cân đối giữa các địa bàn.
Các lĩnh vực công tác và các khối.
Giữa trung ương và địa phương.
Cơ cấu cán bộ trẻ.
Cán bộ nữ.
Cán bộ người dân tộc thiểu số.
Và yếu tố vùng miền cho hợp lý.
Tuy nhiên, tôi nhắc lại.
Không vì cơ cấu số lượng.
Mà hạ thấp tiêu chuẩn.
Không bỏ sót nhân tài.
Nhưng cũng không được để lọt những người cơ hội.
Vào trong đội ngũ của chúng ta.
Bảo đảm dân chủ, công bằng.
Công tâm, khách quan.
Kiên quyết chống các biểu hiện tiêu cực.
Trong quá trình thực hiện công tác nhân.
Để gây dư luận xấu không tốt.
Trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Chúng ta đều đã biết công tác nhân sự.
Ban Chấp hành Trung ương.
Là công việc vô cùng hệ trọng.
Vì vậy, đề nghị các đồng chí.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Bám sát quy trình công tác nhân sự.
Nghiên cứu kỹ.
Danh sách giới thiệu.
Nhân sự Ban Chấp hành Trung ương.
Và Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
hôm nay sẽ trình báo
Trình các đồng chí một bước.
Để thảo luận.
Lựa chọn kỹ trước khi ghi phiếu biểu quyết.
Căn cứ vào kết quả.
Hội nghị Trung ương lần này.
Cũng như ý kiến góp ý của Trung ương.
Bộ Chính trị.
Sẽ chỉ đạo.
Việc tiếp tục chuẩn bị.
Xem xét, bổ sung.
Hoàn thiện các phương án về nhân sự.
Bảo đảm đủ về số lượng.
Đúng về tiêu chuẩn.
Hoàn chỉnh các hồ sơ.
Để báo cáo Trung ương.
Xem xét quyết định thông qua.
Trình đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thưa các đồng chí.
Hội nghị của chúng ta diễn ra.
Trong bối cảnh.
Nhiệm kỳ Đại hội khóa 12 sắp kết thúc.
Các tổ chức Đảng đã hoàn thành.
Đại hội cấp cơ sở và trên cơ sở.
Đã và đang tiến hành.
Đại hội Đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc.
đại hội đại biểu toàn quốc

Cả nước đang phát huy những kết quả.
Quan trọng đã đạt được.
Vừa tiếp tục kiên trì.
Kiên quyết thực hiện có hiệu quả.
Mục tiêu kiểm soát đại dịch.
Vừa tập trung.
Phát triển kinh tế xã hội.
Nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành ở mức cao nhất.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
và năm hai nghìn hai mươi
Năm 2016 2020.
Nội dung chương trình hội nghị lần này.
Bao gồm những vấn đề rất cơ bản.
Và hệ trọng.
Đề nghị các đồng chí trung ương.
Dành thời gian tập trung nghiên cứu.
Thảo luận, cho ý kiến.
Để tiếp tục hoàn thiện.
Và xem xét quyết định.
Vào cuối kỳ họp.
Với tinh thần đó.
Tôi xin tuyên bố.
Khai mạc hội nghị lần thứ 13.
Ban Chấp hành Trung ương.
Xin chúc hội nghị của chúng ta.
Thành công tốt đẹp.
Xin trân trọng cảm ơn các đồng chí.